Nhìn chung là thầy cô giáo và các em học sinh có thể yên tâm là thời tiết thuận lợi trên khắp cả nước trong sáng ngày hôm nay.
Sẽ là tạnh ráo mát mẻ, nắng nhẹ.
Khu vực Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh, thời tiết lúc 7 giờ sáng chỉ dao động trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ C.
Vâng, thời tiết tốt như vậy chắc chắn là thầy cô và các em học sinh thì sẽ rất là vui vì điều này.
Tuy nhiên thì tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Tây Nam Bộ, thời tiết nắng ráo chỉ có trong buổi sáng ngày hôm nay.
Và buổi chiều thì sẽ có mưa lớn, gió giật, sấm sét do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh gây ra.
Mưa lớn thì có thể gây ra ngập úng tại những vùng trũng thấp, đặc biệt là các tuyến phố thường xuyên bị ngập trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân cần lưu ý là tránh không nên di chuyển qua những khu vực này nếu nước ngập nửa bánh xe.
Vì rất có thể các phương tiện cá nhân sẽ bị ngập nước gây hư hỏng hoặc tiềm ẩn những rủi ro như rơi xuống nắp hố ga thoát nước rồi là hở điện.